Công an tỉnh Bình Dương đã họp báo công bố sai phạm của lãnh đạo công ty 3 tháng 2.
Trong dự án khu đô thị Hòa Phú, thành phố mới Bình Dương.
Theo cơ quan điều tra, các bên đã tự thỏa thuận giá chuyển nhượng 43 ha đất là hơn 250 tỷ đồng.
Thấp hơn bảng giá đất quy định của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương thời điểm năm 2016 hàng trăm tỷ đồng.
Cơ quan công an khẳng định việc chuyển nhượng 43 ha đất này do Tổng công ty Bình Dương thực hiện.
Là không đúng quy trình thẩm định giá, đấu giá tài sản theo quy định và gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Theo cơ quan công an tỉnh Bình Dương, các cá nhân gồm ông Nguyễn Văn Minh, Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Ông Trần Nguyên Vũ, thành viên hội đồng thành viên, hiện là tổng giám đốc và ông Huỳnh Thanh Hải.
nguyên là thành viên hội đồng thành viên đại diện phần vốn góp của Tổng công ty Bình Dương.
Phải chịu trách nhiệm cá nhân về những thất thoát nói trên.